Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận, đến 1 giờ sáng nay, còn khoảng 100 chiếc tàu với 420 lao động đang trên đường vào bờ để tránh bão.
Chậm nhất là đến trưa nay, công tác ứng phó với cơn bão số 12 phải được hoàn tất.
Theo kiểm tra, rà soát, kiểm đếm tổng số tàu thuyền toàn tỉnh Bình Thuận là 7.399 chiếc trên 39.772 lao động.
Tính từ 1 giờ ngày 3 tháng 11, số tàu thuyền đang hoạt động trên biển là 125 chiếc, trên 515 lao động, hoạt động ven biển tỉnh Bình Thuận và ven biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo lệnh kêu gọi vào bờ, hiện có 103 chiếc với 420 lao động đang trên đường vào bờ tránh bão, cách bờ từ 10 đến 15 hải lý.
Các tàu thuyền còn lại đang tiếp tục kêu gọi vào bờ và giữ liên lạc với các đồn biên phòng.
Các đài thông tin duyên hải khu vực thực hiện theo hướng dẫn của cơ quan chức năng.
Lãnh đạo tỉnh Bình Thuận.
Cho biết, trong quá trình chỉ đạo và ứng phó với bão, cần lưu ý khắc phục tư tưởng chủ quan, tập trung triển khai ngay phương án phòng tránh bão theo phương châm 4 tại chỗ, kiểm tra, rà soát kế hoạch, phương án di rời, sơ tán dân đã được phê duyệt, chuẩn bị sẵn sàng các phương tiện, lực lượng, vật tư theo kế hoạch đã được phân công, chủ động tham gia ứng phó.
Trong đó cần đặc biệt chú ý về lương thực thực phẩm và các phương án phòng tránh.